Năm 2020, 100% phường xã thị trấn trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh triển khai phân loại rác tại nguồn.
Năm đơn vị thu gom rác dân lập chuyển thành hợp tác xã hoặc doanh nghiệp có tư cách pháp nhân.
Đó là mục tiêu được Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh nêu rõ tại hội nghị về công tác thu gom.
Vận chuyển chất thải rắn sinh hoạt diễn ra tại tp hcm.
Tại hội nghị, các đại diện các quận huyện đã chia sẻ nhiều hạn chế trong công tác thu gom.
Vận chuyển, xử lý chất thải rắn sinh hoạt trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh thời gian qua.
Trong đó từ việc cấp vốn, xây dựng định mức, đơn giá, giá dịch vụ thu gom.
Đều bộc lộ nhiều kẽ hở, hạn chế, khiến cho công tác thu gom vận chuyển rác sinh hoạt.
Chưa đạt được hiệu quả như mong muốn.
Bên cạnh đó, phương tiện thu gom cũng đang là một trong những khó khăn.
Trong đó có trừ cái thuế chi phí vận chuyển xử lý là 5.
Trừ cái VAT ra là 10% nữa thì còn có 36 ngàn rưỡi.
Họ không chuyển đổi phương tiện được, tự vì họ đang chờ là 70 của Quỹ bảo vệ môi trường.
Mà Quỹ bảo vệ môi trường trả lời hiện nay là không cho vay với cái thu nhập thấp.
Và không có những cái đơn mà được duyệt rồi thì lại không có tiền.
Thành phố Hồ Chí Minh đặt mục tiêu đến năm 2020, 100% phường xã thị trấn triển khai phân loại.
Chất thải rắn sinh hoạt tại nguồn, 100% lực lượng thu gom rác dân lập.
Sẽ được chuyển đổi thành các hợp tác xã hoặc doanh nghiệp có tư cách pháp nhân.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố chỉ đạo các sở ngành quận huyện tập trung thực hiện cơ chế chính sách.
Hỗ trợ các đơn vị chuyển đổi pháp nhân, đồng thời ban hành quy chuẩn kỹ thuật.
Của các phương tiện thu gom vận chuyển rác phù hợp với đặc thù đô thị ở thành phố Hồ Chí Minh.
Thách thức đối với những cái đô thị đang trong quá trình đi lên.
Trong đó vấn đề ô nhiễm môi trường, vấn đề rác thải là một vấn đề.
Mà chúng ta phải giải quyết.
Thì dự báo nó sẽ lên tới 10.000 tấn ngày, tôi nói rác thải sinh hoạt.
Và đến năm 2025 á, thì 13.000 tấn ngày.
Đó là một cái bài toán đặt ra phải có những giải pháp quyết liệt lắm.
Do vậy đó, cái công tác quản lý, thu gom, vận chuyển và xử lý rác thải.
Cần phải được quan tâm thường xuyên.
Chủ tịch Ubnd tp Hcm cũng chỉ đạo Sở Tài chính và Sở Kế hoạch Đầu tư.
Phối hợp tham mưu cấp vốn cho Quỹ bảo vệ môi trường.
Bảo đảm đủ nguồn tiền cho vay, hỗ trợ chuyển đổi phương tiện thu gom rác phù hợp.
Và đáp ứng nhu cầu của thành phố.